Khối không khí lạnh đã báo đang trong quá trình dịch chuyển xuống phía Nam.
Vì vậy, ở các tỉnh thành phía Bắc trời vẫn duy trì tình trạng nhiều mây.
Đáng lưu ý, do sự dịch chuyển của rãnh gió Tây trên mực 5.000 m.
Chính vì vậy trong ngày mai ở Bắc Bộ sẽ có mưa, mưa nhỏ rải rác.
Trời rét, khu vực vùng núi Trung Du Bắc Bộ trời rét đậm rét hại.
Nhiệt độ cao nhất ở phía Đông Bắc Bộ sẽ là từ 16 cho đến 19 độ.
Sang 2 ngày tiếp theo mưa rứt nhưng trời vẫn rét và nhiệt độ sẽ ít biến động.
Tại khu vực phía Tây Bắc Bộ có thời tiết ổn định trong vòng 3 ngày tới.
Phổ biến là nhiều mây, không mưa, trời rét.
Khu vực vùng núi Trung Du trời rét đậm rét hại.
Vùng núi cao có khả năng xảy ra băng giá, mưa tuyết.
Nhiệt độ ổn định, cao nhất là từ 17 cho đến 20 độ.
Riêng khu Tây Bắc có nơi cao hơn.
Đối với các tỉnh miền Trung, khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Trong 2 ngày tới, trời phổ biến nhiều mây, có mưa nhỏ.
Sau đó sang ngày mùng 10 mưa rứt.
Ở phần phía nam của khu vực trưa chiều hứng nắng.
Về nhiệt độ cao nhất trong ngày ở các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Hà Tĩnh.
Là từ 18 cho đến 21 độ, trời rét.
Từ Quảng Bình cho đến Thừa Thiên Huế là 21 cho đến 24 độ, trời lạnh.
Đối với các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Phổ biến là ít mưa, chủ yếu xảy ra ở phần phía bắc của khu vực.
Trong vòng 2 ngày tới, ban ngày có nắng.
Sang đến ngày mùng 10, thời tiết chuyển tốt khi mưa rứt.
Nhiệt độ ban trưa ở khu vực này trong cả 3 ngày tới.
Ổn định ở mức là từ 25.
Cho đến 28 độ, có nơi cao hơn.
Khu vực Tây Nguyên trong chiều tối mùng 8.
Do ảnh hưởng của gió đông ở trên cao.
Vì vậy, ở phần phía nam khu vực như Đắk Nông hay Lâm Đồng.
Sẽ có mưa rào và rông rải rác.
Sau đó, thời tiết sẽ nhanh chóng quay trở lại trạng thái khô giáo.
Và có nắng nhiều trong 2 ngày tiếp theo.
Dự báo nhiệt độ cao nhất sẽ ra động từ 25 cho đến 28 độ.
Thời tiết tại Nam Bộ phổ biến là khô ráo và có nắng nhiều.
Đáng lưu ý, từ khoảng chiều tối ngày tám tháng 2.
Do ảnh hưởng của gió đông ở trên cao.
Nên có thể xuất hiện mưa rải rác ở Cà Mau, Bạc Liêu và Sóc Trăng.
Mức nhiệt cao nhất sẽ là từ 31 cho đến 33 độ, có nơi cao hơn.